Kính thưa quý vị, chiều ngày 6 tháng 12, Tòa án Nhân dân huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Đã quyết định trả hồ sơ điều tra cho Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Để bổ sung một số vấn đề liên quan vụ án là Lý Thị Loan, tự là Loan Cá, 40 tuổi.
Ngụ tại phường Hóa An, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai và Hoàng Thị Tuyết Nhung, 36 tuổi.
Ngụ tại phường Hố Nai, thành phố Biên Hòa và Trần Công Đại, 23 tuổi, ngụ tại thành phố Cần Thơ.
Phạm tội cưỡng đoạt tài sản.
Hội đồng xét xử yêu cầu Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai bổ sung một số vấn đề.
Như thu thập lưu hồ sơ vụ án và xử lý giải quyết bản kiến nghị về việc trưng cầu giám định tâm thần.
Đối với bị cáo Loan của luật sư Huỳnh Hồ Minh Hải, đoàn luật sư tp hcm.
Nộp cho điều tra viên thuộc cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai ngày 31 tháng 7 năm 2020.
Bản kiến nghị về việc trưng cầu giám định tâm thần đối với bị cáo Loan của luật sư Phương Văn Thêm.
Ngày 20 tháng 6 năm 2020 và của bị cáo Loan nếu có.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh xác định Loan cùng chồng là Nguyễn Quốc Tuấn.
Tuổi ngụ phường Hóa An, làm nghề bán cá trước cổng công ty trách nhiệm hữu hạn Pujen Việt Nam.
phường Hóa An thành phố Biên Hòa.
Trong khoảng thời gian từ tháng 3 năm 2019 đến ngày 5 tháng 5 năm 2020, Loan đã mở bãi giữ xe.
Và đứng ra thu tiền của những người dân buôn bán tại chợ tự phát.
Cổng sau công ty trách nhiệm hữu hạn Trang Xuyên Việt Nam, xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu.
Lúc đầu Loan giao cho Đại Nhung và Vũ Minh Tiến, 35 tuổi, ngụ xã Gia Tân Ba, huyện Thống Nhất.
Là chồng của Nhung thu tiền với danh nghĩa là thu tiền rác thải trong quá trình buôn bán.
Tiểu thương nào muốn bán ở chợ mà không chịu đóng tiền thì các đối tượng sẽ đe dọa.
Tổng số tiền các bị cáo đã chiếm đoạt của 40 tiểu thương là gần 130 triệu đồng.
Được biết, bị can Tiến trong quá trình giam giữ đã tử vong do nhiễm Covid-19.
Nên tòa án đã đình chỉ xét xử đối với Tiến.